Ngày 27 tháng 3, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tổ chức kỳ họp bất thường.
Để bầu hai chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18 đã biểu quyết miễn nhiệm chức vụ.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh khóa mười tám nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đối với ông Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ.
Biểu quyết cho thôi nhiệm vụ đại biểu Hội đồng nhân dân đối với ông Hoàng Dân Mạc.
nguyên chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh khóa mười tám nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ đã bầu ông Bùi Minh Châu, Bí thư Tỉnh ủy.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ, bầu ông Bùi Văn Quang.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
khóa mười tám nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng đã thông qua một số nghị quyết về công tác nhân sự.
Và phê duyệt chủ trương đầu tư một số dự án trọng điểm của tỉnh.